Được bù đắp bao nhiêu đi nữa, các em vẫn không thể có được một tuổi thơ bình thường như bao đứa trẻ khác.
Trước kia khi mà tôi mới về đây công tác cách đây 4-5 năm thì khi mà tôi mới về đây thì chưa có một phạm nhân nào mà mang con nhỏ vào theo vào trong trại. Nhưng mà sau khi đấy thì nó cứ tăng dần 2, 3, 4 và 5, thậm chí có lúc lên 6, 7 phạm nhân có con nhỏ vào đây theo mẹ vào đây cải tạo. Thì qua những năm thì tôi thấy rằng là dần dần thì cái tỷ lệ ấy nó đang.
Con thứ hai của Ngọc lập gia đình đã hơn một năm nay và hiện đang an phận với vai trò làm mẹ.
Cuộc sống khó khăn, lại thêm con mọn, nên em cũng không thể giúp gì được cho các em của mình.
Còn con gái thứ ba và thứ tư của Ngọc thì sống cùng ông nội, nay đã ở vào tuổi xưa nay hiếm.
Được sự giúp đỡ của họ hàng.
Ông cũng lo được cho các cháu ngày ba bữa ăn.
Được đến trường giống như các bạn.
Tuy nhiên việc xa bố xa mẹ, xa chị em lại vì lý do cha mẹ phạm tội.
Khiến các em không được vui vẻ hồn nhiên như đúng lứa tuổi của mình.
Nhất là những lúc có ai nhắc đến cha mẹ.
Khuyên can chúng nó thì cũng không.
Nó nghe người ngoài nhiều.
Chứ còn bây giờ nói thì.
Nó mở, lắm lúc thì nó mở.
Thôi thì ông già ông cứ biết thế thôi.
Giận thì cũng có giận lắm.
Thế nhưng không biết làm thế nào.
Con gái thứ năm của Ngọc thì được một người hàng xóm gần nhà nhận cưu mang đã hơn 3 năm nay.
Tuy may mắn hơn các chị mình ở chỗ.
Được sống trong vòng tay bảo bọc của bố mẹ nuôi.
Được cảm nhận hơi ấm gia đình.
Nhưng cũng giống như các chị mình.
Trên gương mặt phải mất thơ dại của cô bé vẫn phảng phất một nỗi buồn sâu kín.
Từ ngày con trai, con dâu rồi cháu nội lần lượt bị bắt.
Không đêm nào cụ Dự được ngon giấc.
Tuổi cao sức yếu cộng với nỗi buồn từ con cháu khiến ông lúc tỉnh lúc mê.
Mê thì thôi, chưa hễ tỉnh là ông lại nghĩ thương các cháu còn nhỏ dại.
Trong khi ông đã sức cùng lực kiệt, không chắc đã trụ được đến ngày cha mẹ chúng mãn hạn tù.
Nghĩ thì về gia đình thì rất là buồn.
Mà thực sự là rất là đau xót.
Vì khi mình sinh nó ra đời mà mình không có cái trách nhiệm để mà nuôi nấng nó.
Cái tình cảm nó thiếu thốn, thiếu cả tình cảm của bố và thiếu cả tình cảm của mẹ.
Thế nên là đâm ra là nhiều khi rất là biết chắc là các cháu nó rất là tủi thân.
Thế nhưng mà bây giờ bố nó như thế, mẹ như vậy, chị như thế.
Biết làm thế nào được, cũng chỉ biết là trong lòng nghĩ rất là thương các con.
Bước vào tuổi trung niên, bệnh tật từ đâu cứ ùa đến.
Khiến cho thời gian Phạm Văn Dũng nằm điều trị tại bệnh xá còn nhiều hơn thời gian lao động cải tạo.
Những lúc một mình co do trên giường bệnh.
Dũng mới thấu hiểu hết được cái tình cảnh của các con ở quê nhà.
Dũng thèm khát cảm giác vợ chồng con cái quây quần bên mâm cơm đạm bạc.
Trước khi cơn bão ma túy quét qua và vĩnh viễn cuốn đi mái ấm hạnh phúc của họ.
Trong muộn màng, Dũng nhận ra rằng các con anh chưa khi nào cần một cuộc sống giàu sang phú quý.
Thứ mà vợ chồng Dũng đã từng bất chấp tất cả để đạt được với ý nghĩ vì con.
Cũng như cha mẹ Dũng không yêu cầu con cái phải thành đạt giàu có bằng mọi giá.
Điều mọi người thực sự cần đơn giản chỉ là cuộc sống gia đình yên bình hạnh phúc.
Mong làm sao mà chúng nó cải tạo được tốt.
Thế được nhà nước cho về thì để chúng nó làm ăn, để chúng nó kiếm sống.
Thế còn tôi thì bây giờ thì không biết sống chết lúc nào.
Thì thôi bây giờ cũng phải đành.
Tôi là một thằng con bất hiếu.
Thì là bây giờ các cụ thường nói là trẻ thì trông vào cha, già thì trông vào con.
Thực ra là bố tôi rất già rồi, bố tôi hơn 80 tuổi rồi.
Thế nhưng mà mình chưa được báo hiếu được cái gì cho bố.
Thực sự ra là lúc thanh niên thì chưa có gia đình thì chưa hiểu được cái tấm lòng của người cha người mẹ.
Nhưng khi mình đã có gia đình, có vợ có con rồi thì mình mới hiểu được. Mà hiểu được thì.
Khi lúc mình đã hiểu được thì là mình lại va vào cái con đường lao lý này.
Do ở cùng trại giam Ninh Khánh nên thỉnh thoảng Ngọc vẫn được gặp con gái Thủy Dương.
Những lần hiếm hoi quý giá đó, mẹ con, chị em còn được thấy mặt nhau.
Biết được hoàn cảnh của Ngọc, các cán bộ cũng tạo điều kiện để mẹ con động viên nhau cùng phấn đấu cải tạo tốt hơn, sớm được tái hòa nhập với xã hội.
Nói chung hai mẹ con bây giờ chỉ biết động viên nhau thì cố gắng cải tạo để thôi, để sớm về để lo cho gia đình.
Gia đình bây giờ tan vỡ hết rồi. Nhà có 8.
Người thì tan tác năm nơi khác nhau.
Chồng Ngọc đang ở trại giam Nam Hà.
Bản thân và hai con ở trại giam Ninh Khánh.
Bốn đứa con ở nhà thì chia thành ba nơi.
Biết đến bao giờ mới có ngày đoàn tụ.
Ngày đoàn tụ thì chưa biết.
Nhưng trước mắt đã đến ngày con út của Ngọc đầy 3 tuổi phải được đưa ra khỏi trại để về gia đình hòa nhập với xã hội.
Vẫn biết là ngày này trước sau gì cũng đến.
Vẫn biết là đưa con ra để tốt cho tương lai của nó.
Nhưng với Ngọc, sự chia ly này vô cùng khó khăn.
Muốn nhắn làm sao các con hiểu được mẹ.
Hiểu được tâm tư của mẹ và thông cảm cho mẹ.
Đừng đi theo con đường của mẹ đã làm.
Nói chung là bây giờ thì mẹ muốn nhiều thứ lắm nhưng mà không thể nói ra được.
Cũng không thể giãi bày ra được.
Chỉ mong làm sao mà Đảng và Nhà nước khoan hồng sao như nào để cho nhanh về với các con thôi.
Để chăm lo được phần nào cho các con nó đỡ tủi.
Liệu bây giờ được về mình có tiếp tục cái công việc đấy nữa hay không?
Bây giờ vào trong này thì cũng nghĩ nhiều rồi.
Rồi cán bộ các thứ quản giáo thứ được dìu dắt rồi mình cũng hiểu ra rồi.
Thì cũng là.
Biết là mình đã sai rồi.
Nhưng mà bây giờ nếu mà được Đảng, Nhà nước khoan hồng thì mình cũng chắc là về.
Cũng phải kiếm công ăn việc làm khác thôi.
Chứ làm sao mà đi được đường ấy mãi.
Giá như Ngọc nhận thức được điều này sớm hơn.
Không sớm từ lúc lấy chồng.
Lúc rau cháo cùng chồng nuôi con.
Thì cũng phải ngay từ lúc chồng mất vì tội mua bán ma túy.
Bản thân bị án treo lơ lửng trên đầu.
Lúc đó Ngọc phải kịp thời tránh xa tội lỗi mới phải.
Đằng này lại là vì con.
Ngọc tiếp tục dẫm lên vết xe đổ của chính mình.
Để rồi tan đàn xẻ nghé.
Một gia đình tan ra năm nơi.
Trong đó 4 người.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Một gia đình có 4 thành viên.
Vốn là biểu tượng của sự tròn đầy, hạnh phúc.
Tuy nhiên hạnh phúc ấy.
Vốn không từ trên trời rơi xuống.
Không tự có.
Mà cần ta vun vén mỗi ngày.
Tiếc thay cho những người mẹ như phạm nhân Mạch Thị Bích Ngọc.
Mà chúng tôi vừa gửi tới quý vị trên đây.
Đã không biết.
Và không thể nắm giữ được hạnh phúc của mình.
Để rồi tước đi cả hạnh phúc.
Của những đứa con thơ.
Con người ta.
Ai cũng có thể mắc sai lầm.
Nhưng sai lầm nào?
Cũng cần có ngưỡng ranh giới của nó.
Trước tiên là không vi phạm pháp luật.
Trước khi làm bất cứ việc gì.
Mỗi chúng ta.
Đặc biệt là những người đã làm cha làm mẹ.
Hãy thật tỉnh táo.
Cân nhắc kỹ.
Đừng để những hậu quả xấu xảy ra.
Để rồi không chỉ bản thân.
Mà tất cả những núm ruột của chúng ta.
Cũng phải.
Gánh chịu.
Đó là thông điệp rất cũ.
Mà chúng tôi nhiều lần muốn gửi tới quý vị.
Trong chuyên mục Phía sau bản án.
Nhưng thỉnh thoảng.
Nhắc lại thấy vẫn không thừa.
Thời lượng dành cho chuyên mục Phía sau bản án kỳ này đã hết.
Cảm ơn quý vị.
Các đồng chí và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình tiếp theo.